Sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương phối hợp cùng lực lượng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Bắt giữ đối tượng Lê Hồng Mạnh, sinh năm 2001 tại nhà của đối tượng ở thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng tăng vật là chiếc xe gắn máy đã cướp được.
Mạnh khai nhận với ý định cướp tài sản, Mạnh mang theo dao rồi đón xe ôm công nghệ đi từ quận 12 tp hcm về thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc phường Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên, Mạnh dùng dao đâm tài xế xe ôm bị thương.
Rồi cướp xe máy hiệu Airblade cùng chiếc điện thoại iPhone gắn trên xe và một số tài sản ở trong cốp xe.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Chiến ngụ tỉnh Đồng Nai đã được người dân kịp thời đưa đi cấp cứu nên may mắn thoát chết và đã bình phục.